Trong khuôn khổ dự án thúc đẩy thị trường đầu tư hiệu quả năng lượng trong lĩnh vực công nghiệp Việt Nam.
Do chính phủ Hàn Quốc tài trợ, mới đây Bộ Công Thương đã tổ chức hội thảo về phát triển các dự án tiết kiệm năng lượng tại Hà Nội.
Thông qua việc đánh giá tìm hiểu công nghệ tiết kiệm năng lượng của 2.409 doanh nghiệp sử dụng năng lượng trọng điểm.
Dự án đã chọn 10 doanh nghiệp trong các lĩnh vực giấy, bột giấy, thức ăn chăn nuôi, thép, xi măng, hóa chất, lọc dầu, dệt may thực hiện kiểm toán năng lượng.
Kết quả 108 giải pháp tiết kiệm năng lượng đã được đề xuất và khi thực hiện các giải pháp này.
Với mức đầu tư 200.000 USD, các doanh nghiệp có thể tiết kiệm chi phí khoảng 70.000 USD một năm.
Tương đương 4,8% chi phí năng lượng, cắt giảm 606.000 tấn CO2 một năm, thời gian hoàn vốn 2,6 năm.
Hội thảo được tổ chức nhằm phổ biến các hoạt động, kết quả triển khai của dự án tới cộng đồng, các doanh nghiệp công nghiệp và toàn xã hội.
Qua đó thúc đẩy phát triển thị trường đầu tư tiết kiệm và hiệu quả năng lượng ở Việt Nam, góp phần đưa chương trình đạt được các mục tiêu đề ra.